Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, gọi tắt là ban chỉ đạo.
Chủ trì họp trực tuyến toàn quốc Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh.
Thành phố về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, sau gần 2 tháng thực hiện nghị quyết 128.
Tình hình dịch được kiểm soát trên toàn quốc, kinh tế xã hội đang từng bước phục hồi phát triển.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, tình hình dịch COVID-19 có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Với số ca mắc có xu hướng tăng, nhất là các ca ngoài cộng đồng.
Trong khi nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập lây lan cao.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo.
Lãnh đạo các địa phương tập trung thảo luận vào các nhóm vấn đề.
Tình hình nguyên nhân của diễn biến dịch COVID-19 thời gian vừa qua.
Hiệu quả kinh nghiệm và những vấn đề cần bổ sung sau 2 tháng thực hiện nghị quyết 128.
Các bộ ngành địa phương phản ánh rõ tình hình và tiến độ tiêm vaccine.
Giải pháp phấn đấu chậm nhất đến hết tháng 12.
Tiêm vaccine đủ hai mũi cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Triển khai tiêm mũi 3 cho các đối tượng cần phải tiêm.
Đến hết quý 2 năm 2022, tiêm đủ hai mũi cho đối tượng từ 12 đến 18 tuổi.
Có ý kiến xem xét về tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tình hình chuẩn bị dự trữ nhu cầu thuốc điều trị.
Xem xét bán rộng rãi thuốc điều trị.

các bộ ngành địa phương phản ánh rõ tình hình và tiêm vaccine đủ hai mũi cho người dân từ mười tám tuổi